Viện Huyết học Truyền máu Trung ương vừa cho biết chương trình Hành trình đỏ lần thứ 8 năm 2020 với chủ đề.
Kết nối dòng máu Việt sẽ diễn ra từ ngày 6 tháng 6 đến ngày 8 tháng 8 tại 42 tỉnh thành phố.
Dự kiến tiếp nhận 40.000 đơn vị máu để phục vụ việc điều trị người bệnh.
Hành trình đỏ là chương trình vận động hiến máu xuyên Việt do Ban Chỉ đạo Quốc gia vận động hiến máu tình nguyện.
Bộ Y tế phối hợp chỉ đạo, Viện Huyết học Truyền máu Trung ương chủ trì phối hợp với các đơn vị tổ chức thực hiện.
Năm nay, chương trình khai mạc Hành trình đỏ toàn quốc dự kiến diễn ra tại tỉnh Kiên Giang vào ngày 6 tháng 6.
Chương trình cũng đặt chỉ tiêu huy động ít nhất 5.000 tình nguyện viên là thanh niên, hội viên Hội Chữ thập đỏ.
Và người tình nguyện chữ thập đỏ tại các địa phương tham gia các hoạt động hành trình đỏ tại địa phương.